Tài xế ngủ gật khiến xe tải mất lái đâm sập lan can thành cầu Bầu Bàng, quốc lộ 14 thuộc địa phận huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước rồi lao xuống suối ở độ cao khoảng 3 mét. Rất may tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Thời điểm trên, chiếc xe tải có tải trọng 17 tấn do tài xế Lê Văn Hoàng sinh năm 1989 điều khiển từ huyện Chơn Thành đi thị xã Đồng Xoài.
Khi đến chân cầu Bầu Bàng trên quốc lộ 14 thuộc địa phận huyện Chơn Thành, tài xế Hoàng bất ngờ ngủ gật khiến xe tải mất lái, lao thẳng vào lan can cầu Bầu Bàng và rơi xuống chân cầu.
Cú đâm quá mạnh khiến chiếc xe tải bị hư hỏng nặng, phần đầu xe bị biến dạng hoàn toàn.
Tài xế mắc kẹt trong cabin đã kịp đập cửa kính thoát ra ngoài và may mắn chỉ bị thương nhẹ.